Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt đoàn bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Người có công tiêu biểu của tỉnh Bến Tre nhân dịp đoàn ra thăm Hà Nội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nói.
Bến Tre là quê hương đồng khởi, toàn tỉnh có 6.672 bà mẹ Việt Nam anh hùng, đứng thứ hai cả nước.
Trong đó có 101 bà mẹ Việt Nam anh hùng, đồng thời là liệt sĩ.
Điều đó thể hiện sự hy sinh to lớn của người Bến Tre cho công cuộc kháng chiến giành độc lập.
Tự do, thống nhất đất nước.
Nhấn mạnh các bà mẹ Việt Nam anh hùng, người có công với cách mạng, tuổi ngày càng cao, sức ngày càng yếu.
Chủ tịch Quốc hội mong các cấp chính quyền nói chung, tỉnh Bến Tre nói riêng.
Cùng cộng đồng xã hội tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác đền ơn đáp nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Quốc hội thường xuyên hoàn thiện chính sách pháp luật.
Trong đó có chính sách pháp luật về ưu đãi người có công với cách mạng.
Đây cũng là nhiệm vụ và trách nhiệm của những người làm công tác lập pháp.
Hoàn cảnh đất nước còn nhiều khó khăn, nhưng trách nhiệm với người có công là vô hạn.
Chủ tịch Quốc hội đặc biệt nhấn mạnh và nhắc lại chủ trương chính sách của Đảng.
Nhà nước ta là không để người có công có mức sống thấp hơn mức sống trung bình của người dân ở địa phương.